Bộ Ngoại giao Nga ngày hôm qua đã kêu gọi các bên liên quan kiềm chế tối đa sau các vụ bạo lực ở Israel và bờ Tây, đánh dấu tình trạng leo thang mới trong cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Cùng ngày, Liên minh châu Âu EU cũng lên án những cuộc tấn công trong tuần này ở Jerusalem và yêu cầu Israel chỉ sử dụng vũ lực sát thương làm phương sách cuối cùng.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz bày tỏ vô cùng sốc trước những cuộc tấn công ở Jerusalem.
Bộ Ngoại giao Đức cũng lên án vụ tấn công ngày 27 tháng 1, đồng thời kêu gọi Israel và Palestine đối thoại.
Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út cũng cảnh báo tình hình căng thẳng giữa Palestine và Israel sẽ leo thang hơn nữa sau vụ tấn công thánh giáo đường Do Thái ở Jerusalem.
Trước đó, 7 người đã thiệt mạng trong một vụ tấn công bằng súng vào một thánh đường Do Thái ở Jerusalem và hai người khác bị thương trong một cuộc tấn công ở thành phố vào sáng ngày 28 tháng 1.
Vụ xả súng mới nhất xảy ra sau khi 9 người Palestine thiệt mạng trong một chiến dịch vây giáp của quân đội Israel tại trại tị nạn Jenin ở bờ Tây bị chiếm đóng.